Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi cho biết đã phối hợp với Công an huyện Trà Bồng.
Và công an thị trấn Trà Xuân bắt giữ Lương Tấn Hùng ở thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, cố ý gây thương tích và liên quan đến vụ tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Năm 2021, Lương Tấn Hùng cùng đồng bọn đã dùng mã tấu chém hai người bị thương tích.
Tiếp đó, Lương Tấn Hùng đã liên quan đến vụ tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng xảy ra tại huyện Bình Sơn.
Công an tp Quảng Ngãi đã ra lệnh truy nã đặc biệt nguy hiểm đối với Lương Tấn Hùng về tội cố ý gây thương tích.
Trong thời gian trốn truy nã, Lương Tấn Hùng luôn di chuyển nhiều nơi.
Gần đây, đối tượng trốn trong một căn nhà hoang ở tổ dân phố số 2 thị trấn Trà Xuân, huyện Trà Bồng.
Và cắt đứt mọi liên lạc với gia đình.
Tuy nhiên, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự đã bắt giữ được Lương Tấn Hùng.
Lợi dụng lúc mọi người đã ngủ say, chỉ trong vòng một đêm, Lê Văn Nhỏ đã lấy trộm hàng chục chiếc đồng hồ nước.
Đem bán lấy tiền tiêu xài, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Đối tượng vừa bị công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày năm tháng 11, Nhỏ đi bộ tới khu vực khóm Vĩnh Tân, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc.
Dùng kim bấm lấy trộm 7 đồng hồ nước của người dân.
Sau đó tiếp tục tới khu vực khóm 1 phường Châu Phú A lấy trộm thêm 4 đồng hồ nước của các hộ dân.
Rồi đem về nhà cất giấu.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, biết hành vi trộm đồng hồ nước của mình đã bị bại lộ.
Nhỏ tới công an phường Châu Phú A đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi vi phạm của mình.
Ngoài ra, Nhỏ còn khai nhận từ ngày 25 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11.
Bằng thủ đoạn tương tự, Nhỏ đã lấy trộm tổng cộng 47 chiếc đồng hồ nước của các hộ dân.
Trên địa bàn thành phố Châu Đốc và huyện An Phú.
Lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện một cơ sở đang có hành vi sản xuất chế biến mỡ lợn bẩn.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện một nồi lớn mỡ lợn có màu đen kịt đang được nấu trên bếp lò.
Gần đó là các bao tải đựng tóp mỡ có màu nâu đen.
Ở sân là xe chất đầy túi ni lông đựng mỡ lợn, bên trong đã bốc mùi nồng nặc.
Cơ sở sản xuất mỡ lợn này là của gia đình bà Nguyễn Thị Vân.
Ở phường Đồng Tâm, thành phố Vĩnh Yên.
Bà Vân đã không xuất trình được các loại giấy tờ liên quan đến việc sản xuất chế biến mỡ lợn nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thu giữ để tiêu hủy toàn bộ khoảng 5 tạ mỡ lợn.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có văn bản.
Gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ Quảng Ninh đến Kiên Giang về việc chủ động ứng phó với gió mạnh trên biển.
Theo dõi chặt chẽ thông tin diễn biến của gió mạnh trên biển.
Thông báo cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết.
Để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc nhằm xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các tỉnh thành phố sẵn sàng lực lượng phương tiện để triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Khi có tình huống, tăng cường công tác thông tin truyền thông về diễn biến thời tiết.
Thiên tai và biện pháp ứng phó gió mạnh trên biển.
Rông lốc trên các phương tiện thông tin đại chúng để người dân chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.